Mưa lớn những ngày qua cùng với thủy điện xả lũ khiến mực nước các sông tại tỉnh Quảng Nam lên nhanh.
Đến ngày 11 tháng 10, nước lũ đã tràn qua quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Thăng Bình, gây ngập nặng cho nhiều khu vực.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh từ huyện Đông Giang qua huyện Tây Giang có thêm nhiều điểm bị sạt lở mới.
Nhiều tuyến đường đi lên các xã vùng cao của huyện Đông Giang, Nam Giang bị chia cắt.
Tại huyện Nam Trà My, nhiều đoạn đường trên tuyến quốc lộ 40B đã bị hư hỏng.
Đường dây tải điện từ Tam Kỳ lên Nam Trà My gặp sự cố khiến nhiều nơi bị mất điện.
Tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương sơ tán dân vùng sung yếu, triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn, đồng thời triển khai các phương án ứng phó với bão số 6.